Và đâu là cách điều trị, phòng tránh? Xin mời quý vị cùng theo dõi chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết polyp túi mật là một căn bệnh như thế nào và những biểu hiện thường gặp nhất?